Đầu thú, còn bà Tuyết được mọi người đưa đi cấp cứu, đến khoảng 21 giờ cùng ngày thì bà Tuyết tử vong tại bệnh viện. Đội Cảnh sát Hình sự Công an huyện Kim Bảng của tỉnh Hà Nam đã phối hợp điều tra làm rõ 12 thanh thiếu niên tụ tập điều khiển xe mô tô tốc độ cao, lạng lách đánh võng, gây rối trật tự công cộng trên địa bàn. Khoảng 22 giờ ngày 21 tháng 4 năm 2024, một nhóm đối tượng sử dụng xe mô tô không biển kiểm soát mang theo nhiều hung khí gồm tuyếp sắt và vỏ chai bia, không đội mũ bảo hiểm, đi với tốc độ cao, lạng lách đánh võng, rú còi rượt đuổi đánh ném nhau trên tuyến đường thuộc địa bàn thôn Thịnh Đại, xã Đại Cương, huyện Kim Bảng, gây mất an ninh trật tự, nguy hiểm cho người tham gia giao thông. Trước tình hình trên, Công an huyện Kim Bảng khẩn trương triển khai các biện pháp nghiệp vụ điều tra, làm rõ, triệu tập làm việc 12 thanh thiếu niên độ tuổi từ 15 đến 18 và thu giữ 5 xe mô tô, 3 tuyếp sắt. Tại cơ quan công an, các đối tượng khai nhận do mâu thuẫn với một nhóm thanh niên khác nên Nguyễn Anh Đông, sinh năm 2009, trú tại huyện Kim Bảng, đã cầm đầu lôi kéo 11 đối tượng khác điều khiển xe mô tô mang theo hung khí tìm nhóm thanh niên kia nhằm mục đích trả thù.
Hiện cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Kim Bảng đã ra lệnh giữ người trong trường hợp khẩn cấp đối với 7 đối tượng và tiếp tục điều tra làm rõ, xử lý nghiêm các đối tượng có liên quan theo quy định của pháp luật.
Vụ Quảng Ngãi cho biết đã vớt được thi thể 3 thuyền viên đi trên tàu kéo LA 06695 bị chìm cách đảo Lý Sơn 3 đến 4 hải lý. Hiện lực lượng chức năng đang nỗ lực tìm kiếm những người mất tích còn lại.
Khoảng 4 giờ sáng nay, tàu kéo LA 06695 thuộc công ty trách nhiệm hữu hạn một thành viên Minh Linh kéo theo xà lan hành trình từ Kỳ Hà, Quảng Nam đi Lý Sơn, Quảng Ngãi thì xảy ra sự cố khiến tàu kéo bị chìm và xà lan bị lật úp.
Vị trí tàu kéo phát tín hiệu cuối cùng cách.
Đảo Lý Sơn khoảng 3 hải lý. Trên tàu thì có 5 thuyền viên. Lực lượng chức năng đã điều động 6 đến 7 tàu công vụ ra hiện trường tai nạn, đồng thời huy động các phương tiện hoạt động trên tuyến Sa Kỳ Lý Sơn và tàu thuyền của ngư dân tham gia tìm kiếm cứu nạn.
Đến khoảng 10 giờ 30 phút, lực lượng chức năng đã phát hiện và vớt được thi thể ba thuyền viên. Tại khu vực hiện trường, lực lượng chức năng chỉ phát hiện xà lan bị lật và trôi tự do trên biển, còn tàu kéo LA 06695 có thể đã bị chìm.
Lực lượng liên ngành thành phố Hà Nội vừa kiểm tra phát hiện kho nơi tập kết khí N2O tại ngõ 245 Lạc Nghiệp, phường Thanh Nhàn, quận Hai Bà Trưng, thành phố Hà Nội.
Qua kiểm tra thì đoàn phát hiện có 270 bình chứa khí N2O các loại không có hóa đơn chứng từ chứng minh nguồn gốc xuất xứ, trên bình thì không có tem nhãn, trị giá hàng hóa là gần 300 triệu đồng. Đây được xác định là nơi san chiết, vừa là nơi tập kết khí N2O.
Để đối phó với lực lượng chức năng.
Chủ kho đã bố trí mạng lưới cộng tác viên vận chuyển và chỉ nhận đặt hàng trực tuyến. Theo khai nhận thì mỗi ngày có đến hàng trăm đơn hàng đặt khí cười xỉ lẻ đến từ các địa điểm tại thành phố Hà Nội và các tỉnh xung quanh, doanh thu hàng chục triệu mỗi ngày.
Thưa quý vị, hoạt động kỷ niệm 70 năm chiến thắng Điện Biên Phủ mùng 7 tháng 5 năm 1954, mùng 7 tháng 5 năm 2024 là một trong những sự kiện chính trị rất quan trọng.
Là đơn vị chủ công trong công tác phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ, Phòng Cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ Công an tỉnh Điện Biên đã chủ động xây dựng các kế hoạch, thường xuyên luyện tập các phương án.
Sẵn sàng lên đường xử lý các tình huống từ sớm từ xa với mục tiêu cao nhất là bảo vệ tuyệt đối an ninh an toàn các hoạt động kỷ niệm. Sau đây sẽ là ghi nhận của phóng viên thời sự.
Tất cả các phương tiện, dụng cụ phòng cháy chữa cháy phải được kiểm tra thường xuyên, đảm bảo các yếu tố về kỹ thuật. Những thao tác.